Kể từ ngày 20 tháng 4, Đà Nẵng chính thức cho phép bộ phận tiếp nhận và trả kết quả thủ tục hành chính.
Từ thành phố đến phường xã hoạt động trở lại, tuy nhiên phải bảo đảm các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu các cơ quan hành chính phải bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Và thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống COVID-19 khi tổ chức cho bộ phận tiếp nhận.
Và trả kết quả thủ tục hành chính.
Trước đó, Đà Nẵng đã tạm dừng hoạt động tại bộ phận một cửa từ ngày